Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Cho ý kiến đánh giá về tình hình kết quả các mặt công tác công an năm 2018, định hướng nhiệm vụ giải pháp công tác năm 2019.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, các đại biểu đã phân tích, làm rõ những kết quả nổi bật của lực lượng công an nhân dân trong năm 2000.
Những tồn tại, hạn chế và nguyên nhân, xác định mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ công tác trọng tâm bảo đảm an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân năm 2019 và những năm tiếp theo.
Tại hội nghị, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã phát biểu ghi nhận.
Đánh giá cao sự nỗ lực phấn đấu của lực lượng công an nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự của đất nước.
Khẳng định lực lượng công an nhân dân đạt được kết quả toàn diện trên các mặt công tác, hoàn thành các mục tiêu yêu cầu đề ra.
Chủ động nắm, phân tích, dự báo sát tình hình, kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Hoạch định các chủ trương chính sách chiến lược trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế, đối ngoại và bảo đảm lợi ích, an ninh trật tự.
Bảo vệ an ninh an toàn tuyệt đối các mục tiêu, sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Phải khẳng định cho được những thành tựu rất to lớn của công tác giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của chúng ta.
Trong đó vai trò của lực lượng công an nhân dân cực kỳ quan trọng.
Vào lúc này càng phải khẳng định mạnh cái này.
Không vì một số cái vụ án, một số tiêu cực, một số anh em phạm khuyết điểm.
Rồi coi thường lực lượng công an chúng ta, phủ nhận cái này là không được.
Tôi thấy.
Ý nghĩa lớn của nó là chỗ đó.
Khẳng định cho rõ những thành tựu rất là to lớn của ngành công an chúng ta.
Lực lượng của chúng ta, của cả nước.
Trong đó có cái sự lãnh đạo của Bộ Công an đấy.
Và đây là sự nghiệp chung của Đảng.
Nói gì thì nói, làm sao phủ định được trong thời gian vừa qua.
Cái an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội chúng ta có bảo đảm được không?
Tình hình diễn biến của thế giới phức tạp như thế.
Thì chúng ta thế nào?
Bây giờ an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội có được giữ vững không?
Đất nước ổn định để phát triển không?
Phải khẳng định mạnh mẽ cái chỗ này chứ.
Chỉ thấy ba cái vụ cụ thể rồi bắt đầu lại nao núng.
Rồi bên ngoài nó tác động vào.
Nó xuyên tạc, nó nói xấu chúng ta.
Không cẩn thận dao động chỗ này là rất nguy hiểm.
Phải khẳng định cái thành tựu của chúng ta 2 năm rưỡi vừa qua.
Đặc biệt là trong lĩnh vực giữ gìn an ninh chính trị, trật tự xã hội.
Tôi nói nhiều lần là đất nước ta chưa bao giờ có cơ đồ như thế này.
Mà muốn thế là do đất nước ổn định.
Vì sao nó ổn định được?
Phân tích cho nó ra chỗ này để khẳng định cái thành tựu to lớn của chúng ta.
Các đại biểu cũng đã đánh giá kết quả nổi bật.
Sau một năm thực hiện nghị quyết số 18 của Trung ương Đảng.
Và nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Bộ Công an đã tập trung cao độ cho công tác này.
Nhận được sự đồng thuận nhất trí cao từ trung ương đến địa phương.
Một thành tích đặc biệt nữa là việc Quốc hội nhất trí cao.
Khi thông qua hai bộ luật quan trọng là luật Công an Nhân dân và luật An ninh mạng.
Bên cạnh đó, đối với công tác xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng.
Trong phát biểu của mình, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh.
Xây dựng lực lượng làm sao như các đồng chí nói.
Quân tinh, tướng mạnh, chủ động nêu gương kỷ cương trách nhiệm.
Tôi muốn nhấn mạnh thật sự trong sạch và liêm chính.
Thì các đồng chí đặc biệt coi trọng công tác xây dựng lực lượng.
Cứ quân tinh tướng mạnh, cơ chế, quy chế, thể chế cho nó tốt.
Chỉ đạo làm cho nó ráo riết hiệu quả thì việc gì cũng thành.
Có cần nhiều đâu.
Người phải ra người, tướng phải ra tướng, quân phải ra quân.
Tất cả các cấp đồng lòng vào cuộc.
Với nhau đi thì tạo một cái chuyển biến mạnh mẽ rõ rệt hơn nữa trong việc này.
Và các đồng chí cũng phải nhấn mạnh sự nêu gương là nêu gương của người đứng đầu.
Đừng nói công an chung chung là nêu gương.
Công an nêu gương, những người đứng đầu phải nêu gương.
Thay người đứng đầu thì nó khác hẳn.
Bất cứ cấp nào cũng thế thì mới được.
Đảng viên phải nêu gương, vi phạm phải xử lý nghiêm.
Kể đó là ai. Cho nên vẫn trở lại, danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.
Anh em trong thế còn dùng cái chữ nêu gương hay không thì tùy các đồng chí.
Nêu gương là tất cả mọi người, trước hết là những cán bộ, những người có trách nhiệm.
Trước những đánh giá góp ý của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đặc biệt là vấn đề xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh, chủ động và trách nhiệm.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Kết quả đặc biệt là công tác xây dựng lực lượng, xây dựng Đảng trong Công an Nhân dân.
Sẽ tiếp tục được tổng kết và được thực hiện, tiếp tục được triển khai.
Theo ý kiến chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư về những vấn đề này.
Chúng tôi cũng xác định là công tác xây dựng lực lượng công an.
Đội ngũ cán bộ, sự nêu gương của cán bộ lãnh đạo chỉ huy.
Cũng như là các cái tinh thần.
Rồi thể hiện xây dựng cái lực lượng công an nhân dân bản lĩnh trung thành.
Giác ngộ cao về chính trị, sẵn sàng xả thân hy sinh.
Hoàn thành được cái nhiệm vụ của Đảng, đất nước, nhân dân đã tin cậy giao phó.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những phân tích, đánh giá của các đại biểu.
về kết quả nổi bật của lực lượng công an nhân dân trong năm hai nghìn mười tám
Những tồn tại, hạn chế và nguyên nhân.
Cũng như xác định mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ, công tác trọng tâm.
Bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân năm 2019 và những năm tiếp theo.
Khẳng định đối với những vấn đề mà Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Và đồng chí Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an sẽ quán triệt.
Chỉ đạo thực hiện nghiêm túc trong toàn lực lượng để xứng đáng với sự quan tâm.
Đánh giá sâu sắc của lãnh đạo Đảng, Nhà nước đối với lực lượng công an.
Trước những thắng lợi vừa qua và cho những giai đoạn tiếp theo.